Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành phố Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc thành phố.
Tiếp tục dành sự quan tâm, đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp xây dựng phong trào để Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực sự là ngày hội của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Và phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong sự nghiệp bảo đảm an ninh Tổ quốc.

Quan tâm thăm hỏi, động viên, tặng quà các gia đình chính sách, người có uy tín, học sinh nghèo hiếu học, tổ chức các hoạt động giao lưu thể thao, văn hóa, văn nghệ, tuyên truyền pháp luật, tạo không khí vui tươi, phấn khởi.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho các cá nhân thuộc thành phố Hà Nội và trao bằng khen của Bộ Công an cho nhân dân và cán bộ phường Quán Thánh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đồng thời tặng 20 phần quà cho các gia đình chính sách và gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt xóa thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet do Huỳnh Trần Ngọc Sâm cầm đầu.
Bắt giữ 7 đối tượng và thu giữ nhiều tăng.
bộ cảnh sát hình sự công an tp đà nẵng vừa triệt xóa thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet do huỳnh trần ngọc sâm cầm đầu
Khép kín, có sự phân cấp tổ chức chặt chẽ, sử dụng các phương tiện công nghệ cao để hoạt động phạm tội.
Công an huyện Dầu Tiếng, Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Toàn, chú xã Định Hiệp để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Toàn và vợ là Trịnh Thị Túc Giang thường xuyên sử dụng sim số điện thoại di động để trao đổi mua bán số đề theo đài xổ số.
Với các con bạc trên địa bàn huyện Dầu Tiếng. Khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Giang và Toàn, cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều tang vật phơi đề cùng điện thoại di động các đối tượng sử dụng để mua bán số đề cho các con bạc với số tiền hơn 90 triệu đồng.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố Hà Nội có diễn biến phức tạp, liên tục xảy ra cháy tại các nhà dân, khu tập thể, chung cư cũ.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm đã xảy ra 206 vụ cháy, khiến 12 người thiệt mạng và 10 người bị thương.
Những vụ cháy gây thiệt hại lớn về người phần lớn là bởi người dân thiếu kỹ năng xử lý sự cố ngay từ lúc vụ việc mới phát sinh.
Và thực tế đó cho thấy rằng công tác phòng ngừa cháy nổ, trang bị kiến thức về phòng cháy chữa cháy tại các khu công dân cư phải được tập trung đẩy mạnh hơn nữa.
Và mô hình nhà tập thể an toàn về phòng cháy chữa cháy ra mắt là một trong những cách làm sáng tạo mà Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang xây dựng và từng bước nhân rộng.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện tại, nơi đây tập trung 74 khu tập thể cũ, hầu hết đã xuống cấp và không đảm bảo an toàn vì phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là tình trạng cơi nới, làm chuồng cọp và hệ thống điện quá lâu năm, thường trực nguy cơ cháy nổ. Từ những cái lý do đó thì Công an quận Hoàng Mai cũng đã tham mưu cho quận ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân ban hành và xây dựng cái kế hoạch xây dựng cái mô hình chuyên đề nhà tập thể cũ an toàn về phòng cháy gắn liền với đảm bảo an ninh trật tự. Thì qua cái chuyên đề này thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho quận ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân phát động một cái phong trào xã hội hóa trong công tác phòng cháy chữa cháy. Và từ cái tuyên truyền sâu rộng đó thì.
Thực tế cho thấy khi có cháy xảy ra tại các khu tập thể cũ, việc tiếp cận hiện trường của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, những tình huống diễn tập như thế này sẽ thường xuyên được tổ chức trong các khu dân cư trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Để người dân có kỹ năng tốt hơn khi.
Xử lý các sự cố cháy nổ ngay từ lúc ban đầu, giảm thiểu thiệt hại và không để xảy ra thương vong về người.
Thưa quý vị, những ngày này, lực lượng công an nhân dân nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Đang cùng hướng tới ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân và ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc 19 tháng.
Trong bối cảnh hiện nay, diễn biến tình hình tội phạm ngày càng phức tạp, khó lường.
Đã và đang đặt ra những khó khăn thách thức với lực lượng công an nhân dân.
Và với vai trò là nòng cốt được mệnh danh là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động trước những diễn biến của tội phạm và từ đó đã tham mưu nhiều phương án, giải pháp.
Phòng chống tội phạm có hiệu quả, xây dựng kế hoạch đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm hình sự.
Hoạt động có tính chất băng ổ nhóm, manh động và liều lĩnh.
Từ đầu năm đến nay, diễn biến tội phạm vi phạm về trật tự an toàn xã hội nổi lên là hoạt động của các đường dây tội phạm mua bán người.
Hoạt động xuyên quốc gia và những biến tướng tinh vi phức tạp của tội phạm tín dụng đen.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương ra soát, phát hiện các cơ sở kinh doanh, cá nhân, băng nhóm, đối tượng.
Có biểu hiện hoạt động tín dụng đen và tăng cường xử lý các vi phạm.
đến nay lực lượng công an đã khởi tố một năm trăm bảy mươi năm vụ với ba ba trăm chín mươi chín bị can

riêng tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự khởi tố một ba mươi tám vụ với hai hai mươi năm bị can
Riêng tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, khởi tố 1.038 vụ với 2.025 bị can, xử lý hành chính 359 vụ với 485 đối tượng.
Cái việc đấu tranh của cơ quan chức năng cũng rất là quyết liệt, đặc biệt là cơ quan điều tra, cơ quan công an.
Ở các tỉnh trong thời gian qua thì cũng đã rất quyết liệt.
Ví dụ như là chúng ta kể đến ví dụ như là Đồng Nai này, hoặc là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi là Thanh Hóa, rồi là Nam Định, rồi là Nghệ An, rất nhiều các cơ quan đã có những cái chỉ đạo quyết liệt, sâu sát.
Triệt phá rất nhiều băng nhóm tín dụng đen quy mô lớn, cái số tiền hàng nghìn tỷ.
Trong công tác đấu tranh với tội phạm mua bán người, 6 tháng đầu năm phát hiện điều tra 33 vụ, 75 đối tượng phạm tội mua bán người.
Trong đó kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát đề nghị truy tố 17 vụ, đang điều tra 15 vụ. Số.
Nạn nhân được tiếp nhận, xác minh, giải cứu, hỗ trợ là 66 nạn nhân.
Tôi đánh giá rất cao cái kết quả ngành công an trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là các tội phạm mà liên quan trực tiếp đến tình hình đang diễn ra hiện nay.
Ngành công an đã rất là chủ động, rất chủ động và rất quyết liệt.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là cái khó khăn và cái thử thách đang đợi phía trước thì cũng.

Những kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đã cho thấy sự chủ động, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ trong phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm hình sự.
Trong đó có sử dụng hiệu quả các biện pháp đấu tranh chuyên án với các đường dây tổ chức tội phạm có quy mô lớn, liên tỉnh, xuyên quốc gia, có yếu tố nước ngoài.
Theo dự báo, tình hình tội phạm trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn phức tạp khó lường.
Cùng với đó là quá trình hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng dẫn đến các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm có yếu tố nước ngoài sẽ tiếp tục gia tăng với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, nguy hiểm và phức tạp hơn.
Những diễn biến này đang đặt ra yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới sẽ hết sức nặng nề và khó khăn.
Và để có những phân tích cụ thể về tình hình tội phạm và những phương án kế hoạch kéo giảm tội phạm trong thời gian tới, Đại tá Đoàn Thế Vinh, trưởng phòng 5, Cục Cảnh sát Hình sự đã có cuộc trao đổi cùng với phóng viên ANTV.
Xin cảm ơn Đại tá Đoàn Thế Vinh đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Vâng, thưa đồng chí, được mệnh danh là lực lượng mũi nhọn, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về cái tình hình tội phạm hình sự trong bối cảnh hiện nay, đặc biệt là trong lĩnh vực tội phạm mua bán người, lĩnh vực mà đồng chí trực tiếp chỉ đạo đấu tranh?
Như quý vị đã biết, cái tội phạm hình sự hiện nay nó nằm trong xu hướng chung của cái cơ cấu tội phạm, đặc biệt là tội phạm hình sự thì nó diễn biến rất phức tạp.
Phức tạp ở chỗ đối tượng hình sự thì càng ngày thủ đoạn hoạt động càng tinh vi, có sự câu kết hoạt động băng ổ nhóm giữa các đối tượng trong và ngoài nước.
Và thực hiện những cái hành vi gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến vấn đề trật tự xã hội.
Tội phạm mà hình thành đường dây băng nhóm có tổ chức thì đương nhiên hoạt động nó sẽ rất manh động, mà coi như tinh vi, xảo quyệt, hỗ trợ nhau đối phó với lực lượng chức năng mà che giấu tội phạm.
Khó khăn thách thức cho cái lực lượng chuyên trách là bây giờ chúng ta triệt để lợi dụng mạng xã hội, công nghệ thông tin để thực hiện các hành vi phạm tội.
Tội phạm mua bán người thì cũng là nằm trong xu hướng chung, chúng luôn có những thủ đoạn càng ngày càng tinh vi để đối phó với lực lượng chức năng, mà càng ngày càng tinh vi để làm sao dụ dỗ, tuyển mộ, lừa gạt được các nạn nhân.
Vâng, thời gian tới thì tội phạm tiếp tục được dự báo có những diễn biến khó lường với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi.
Đồng chí có thể cho biết là lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục sẽ xác định vượt qua khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ và phấn đấu đạt cho mình những mục tiêu như thế nào ạ?
Như quý vị đã biết, lĩnh vực này được Đảng, Nhà nước, đặc biệt là lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ rất quan tâm.
Mà đặc biệt là trực tiếp là Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát hình sự thường xuyên quan tâm sâu sát để chỉ đạo cái đơn vị nghiệp vụ chuyên trách.
Để làm sao luôn chủ động nắm tình hình, dự báo sát với tình hình để nắm các cái diễn biến của tội phạm, thủ đoạn của tội phạm, thủ đoạn mới của tội phạm.
Rồi là thay đổi coi như.
Chuyển hướng của tội phạm để coi như kịp thời có những cái các kế hoạch chuyên đề gắn vào những cái nhiệm vụ chức năng phù hợp với từng loại.
Từng nhóm hành vi, từng hệ loại đối tượng liên quan đến hệ trật tự xã hội để đảm bảo công tác phòng chống, trấn áp cái tội phạm.
Hình sự, góp phần kiềm chế và kéo giảm theo các cái chỉ tiêu mục tiêu của lãnh đạo bộ giao mà cũng như là vấn đề Quốc hội đã giao.
đồng chí đưa ra đánh giá thế nào về vai trò của phong trào toàn dân bảo vệ hệ thống
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại các địa bàn cơ sở trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm nói chung và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người nói riêng.
Phong trào mà toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nó là một cái phong trào rất là sâu rộng mà nó có ý nghĩa tác dụng rất to lớn.
Không chỉ mua bán người mà tất cả các loại tội phạm cũng như vấn đề giữ gìn cái an ninh trật tự ở tại cộng đồng.
Đấy là cái nơi coi như có mối quan hệ, là cuộc sống, là sinh hoạt, là nắm toàn bộ những diễn biến tốt xấu.
Ở tại cộng đồng cơ sở. Do đó khi người ta chung tay, người ta trách nhiệm, người ta tham gia tố giác tội phạm.
Người ta phát hiện những cái vấn đề dấu hiệu bất thường hoặc là người ta hỗ trợ về vấn đề quản lý giáo dục.
Người ta tác động những vấn đề những cái phụ nữ, những trẻ em có nguy cơ thì cũng là vấn đề có những hạn chế rất là lớn.
Tội phạm có thể tiếp cận, lợi dụng để thực hiện các hành vi phạm tội.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí. Và nhân dịp ngày truyền thống Công an Nhân dân 19 tháng 8.
Thì xin chúc các đồng chí tiếp tục lập nhiều chiến công trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xứng danh đơn vị anh hùng và đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.

bộ trưởng bộ lao động thương minh và xã hội vừa có công điện gửi các địa phương về tăng cường công tác phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công điện gửi các địa phương về tăng cường công tác phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Theo đó, các đơn vị có liên quan cần giải quyết kịp thời, nghiêm minh các vụ việc bạo lực, xâm hại trẻ em ở.

Cá nhân che giấu, không thông báo, tố giác hành vi bạo lực, xâm hại trẻ em.
Hoặc thiếu trách nhiệm trong việc xử lý các vụ việc bạo lực xâm hại trẻ em.
Ubnd tp Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các sở, ngành, quận, huyện tăng cường công tác quản lý về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn trên địa bàn.
Tổng hợp danh sách các cơ sở kinh doanh karaoke, bar, vũ trường không đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đang bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động, gửi các đơn vị có liên quan để căn cứ chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhằm ngăn chặn tình trạng sơn vẽ bậy trên các cây cầu và công trình trên địa bàn, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đề xuất lắp camera giám sát 24 trên 24 giờ để tăng cường việc giám sát, xử phạt.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải đề xuất sử dụng các loại sơn chuyên dụng đặc biệt chống dính bề mặt nhằm đảm bảo mỹ quan tại các công trình công cộng.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với mục điểm báo với những nội dung chính được đăng tải trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Trên báo Công an Nhân dân Online có bài viết như sau.
Thực hiện đề án 06 khẳng định vai trò tiên phong gương mẫu, cống hiến của lực lượng công an nhân dân.
Vào chiều ngày 17 tháng 8, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 CP theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh vai trò trách nhiệm to lớn của lực lượng công an nhân dân đối với đề án 06.
Đây là trách nhiệm, vinh dự, đồng thời là cơ hội thể hiện sự cống hiến của lực lượng công an nhân dân đối với công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định khối lượng công việc cảm giác không còn nhiều nhưng thực chất khó khăn hơn trước rất nhiều.
Không chỉ phấn đấu làm xong dữ liệu mà phải thường xuyên bổ sung dữ liệu.
Dữ liệu chưa được sạch hay một người chưa làm thì cũng ảnh hưởng tới cái chung.
hơn thế trên nền tảng này

Các đơn vị phải xây dựng trung tâm dữ liệu lớn của ngành công an và trung tâm dữ liệu lớn của quốc gia.
Chia sẻ về những khó khăn vất vả của công an các đơn vị địa phương.
Nhất là cán bộ chiến sĩ ở cơ sở trong xây dựng đề án và dân cư căn cước công dân.
Cũng như quá trình thực hiện đề án 06 từ đầu năm 2022 đến nay.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, quá trình chuyển đổi bao giờ cũng rất vất vả, khó khăn.
Nhất là chuyển đổi số thì càng khó khăn hơn vì đây là vấn đề chưa có tiền lệ.
Phải vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Những khó khăn vất vả công sức của lực lượng công an nhân dân trong hơn 2 năm qua.
Đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận xứng đáng.
Và qua đó góp phần nâng cao vị thế, vai trò của lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Còn trên báo Lao động có bài viết học sinh không được lựa chọn môn học lớp 10 theo nguyện vọng.
Hiện nay thì nhiều trường trung học phổ thông đã hoàn thành công tác tuyển sinh lớp 10 cho năm học mới.
Đồng thời tiến hành định hướng cho học sinh lựa chọn các môn học.
Dù tinh thần của chương trình mới là.
Tôn trọng ý kiến người học.
Thế nhưng thực tế nhiều học sinh không được lựa chọn theo đúng nguyện vọng.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành thông tư số 13/2022 TT PGGDTT.
Sửa đổi bổ sung một số nội dung trong chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn mười.
Trong đó môn lịch sử từ môn học lựa chọn thuộc nhóm môn khoa học xã hội sẽ trở thành môn học bắt buộc.
Như vậy, chương trình có các môn học hoạt động giáo dục bắt buộc.
Gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ 1, lịch sử, giáo dục thể chất, giáo dục quốc phòng và an ninh.
Hoạt động trải nghiệm, hướng nghiệp, nội dung giáo dục của địa phương.
Cùng với đó, điều chỉnh số môn học lựa chọn còn 9 môn và không chia thành các nhóm môn.
Học sinh chọn 4 môn học trong 9 môn lựa chọn.
Các môn lựa chọn gồm địa lý, giáo dục kinh tế và pháp luật, vật lý, hóa học, sinh học, công nghệ, tin học, âm nhạc và mỹ thuật.
Trên báo Kinh tế Đô thị có bài viết.
Xăng dầu liên tiếp giảm giá, vì sao giá hàng hóa thì vẫn đứng im?
Mặc dù giá xăng dầu đã giảm sâu, thế nhưng giá các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu vẫn cố thủ ở mức cao.
Khiến cho gánh nặng chi tiêu của người dân chưa vơi bớt.
Do đó rất cần sự vào cuộc sát sao của các cơ quan chức năng để bình ổn giá hàng hóa.
Giám đốc siêu thị Co.op Mart Hà Nội Nguyễn Thị Kim Dung cho biết.
Nguyên nhân giữ giá của các mặt hàng do nhiều yếu tố.
Giá nhập hàng hóa từ các nhà cung cấp.
Vẫn chưa có sự thay đổi rõ nét.
Bởi trên thực tế, nhà sản xuất cũng bị ảnh hưởng nhiều do nhập nguyên liệu ở mức giá cao.
Chi phí sản xuất tăng cao nên sản phẩm hàng hóa thành phẩm đưa tới nhà bán lẻ cũng bị ảnh hưởng khá mạnh.
Như vậy là dễ dàng nhận thấy giá hàng hóa tăng chóng mặt trong thời gian qua.
Có một phần nguyên nhân từ việc giá xăng dầu liên tiếp tăng mạnh từ tháng 3 năm nay.
Đã khiến chi phí sản xuất vận chuyển tăng cao.
Tuy nhiên đến nay giá xăng dầu đã giảm mạnh nhưng nhiều mặt hàng vẫn chưa giảm giá tương ứng, cho thấy biểu hiện lạm dụng tình hình thị trường.
Để tăng giá bất hợp lý.
Do đó cơ quan nhà quản lý nhà nước phải can thiệp ngay từ đầu.
Cần tăng cường kiểm soát giá các loại hàng hóa, đặc biệt là những hàng hóa thực hiện bình.